Trái phép chất ma túy. Đối tượng bị bắt là Tráng Láo Chữ, sinh năm 2001, trú tại xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1.900 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 200 gram, một điện thoại di động cùng với một số tang vật liên quan khác.
Hai năm tù là bản án mà Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bị cáo Võ Thị Huệ, 36 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 12 năm 2018 đến tháng 8 năm 2019.
Hai mươi, Huệ là trưởng chi nhánh Long Khánh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thái Sơn ở thành phố Long Khánh đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, trực tiếp đi thu tiền bán hàng nhôm kính của các khách hàng hoặc nhận tiền bán hàng và phiếu giao hàng từ các lái xe giao cho Huệ.
Với số tiền nhận được, bị cáo Huệ đã chiếm đoạt hết.
Ngoài ra, bị cáo Huệ còn lợi dụng danh nghĩa chi nhánh Long Khánh mượn hàng của một số cơ sở kinh doanh là khách hàng của công ty Thái Sơn để bán cho khách hàng lẻ.
Số tiền này Huệ không nộp lại cho công ty Thái Sơn.
Không xóa công nợ của khách hàng trên phần mềm kế toán mà chiếm đoạt hết.
Bằng thủ đoạn trên, Huệ đã chiếm đoạt số tiền gần 540 triệu đồng của công ty.
Sau khi phát hiện sự việc, công ty đã trình báo cơ quan công an và Huệ bị bắt giữ.
Công an thành phố Đà Lạt phối hợp với các đơn vị liên quan vừa khám nghiệm hiện trường vụ án hủy hoại rừng xảy ra tại khu vực tiểu khu 144B thuộc phường 8 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Viên quản lý.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an xác định tại lô A, lô B, khoảnh 15, tiểu khu 144B thuộc địa giới hành chính phường 8 thành phố Đà Lạt.
Đã bị một số đối tượng chặt hạ nhiều cây thông ba lá.
Khám nghiệm hiện trường xác định tổng diện tích rừng bị tác động là 2,93 ha, trong đó có 0,716 ha đất rừng bị cưa hạ tập trung.
Bốn hectare đất rừng bị cưa hạ giải rác.
Và bị ken cây nghi bị đổ hóa chất làm chết cây.
Với tổng số cây thông bị tác động là 728 cây thông ba lá, khối lượng khoảng 189,4 mét khối gỗ thông ba lá.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố bị can đối với Lê Thị Minh, Dương Kim Hà và vợ là Bùi Thị Huyền cùng trú tại thành phố Đà Lạt.
Ngoài ra, cơ quan công an đang làm rõ hành vi phá rừng tại khu vực này.
Còn có bốn đối tượng khác gồm Bùi Văn Giá, Nguyễn Văn Hùng, Lê Văn Hà.
Và Quách Văn Khuyên. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để xử lý theo pháp luật.
Gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thúy, chú huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, vừa bị công an huyện Gò Dầu ra quyết định khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản, đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Được biết, đối tượng Thúy đã thực hiện 21 vụ trộm cắp ở huyện Gò Dầu và Bến Cầu.
Thủ đoạn gây án là dùng xe mô tô chở theo con nhỏ chạy trên đường, thấy bất kỳ quán tạp hóa hay là cửa hàng buôn bán nào thì ghé vào giả vờ hỏi mua đồ để lợi dụng chủ cửa hàng tạp hóa không chú ý thì ra tay trộm tiền hoặc trộm điện thoại mang đi bán lấy tiền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Trong vòng chưa đầy 3 ngày kể từ lúc nhận được tin báo về vụ cướp manh động tại khu vực Cầu Cong, phường Vạn Phúc, Công an quận Hà Đông.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã làm rõ bắt 5 đối tượng và đáng chú ý nhóm đối tượng này là các thiếu niên mới chỉ 15 16 tuổi nhưng rất manh động, sẵn sàng dùng dao tấn công người dân để cướp tài sản.
Ngày 7 tháng 8, nhóm thiếu niên này đã dùng dao tấn công, gây thương tích cho hai thanh niên, cướp một điện thoại di động tại khu vực phường Vạn Phúc.
Khẩn trương điều tra, đến ngày 10 tháng 8, Công an quận Hà Đông và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ toàn bộ ổ nhóm cùng tang vật và hung khí gây án. Bỏ dao ra cháu cứa vào tay anh ấy. Xong là cháu mới hỏi là điện thoại đâu rồi, bảo điện thoại hết pin rồi, cháu hỏi có tiền không.
Cháu hỏi là mày có tin tao đánh chết mày ở đây không? Thì anh bảo không. Kiểu như là anh không muốn chứ không phải là anh không tin mày. Thế là cháu cũng không nghĩ ra như thế thì cháu cũng không kiềm chế được cảm xúc, thì cháu mới rút ra và cháu đâm phát vào chân. Các đối tượng trong băng nhóm này hầu hết đều bỏ nhà đi lang thang, sống vạ vật ở các công viên, bến xe trên địa bàn Hà Nội, lợi dụng thời điểm thích hợp để cướp tài sản của người dân.
Ổ nhóm này đã thực hiện 3 vụ cướp trên địa bàn Hà Nội, lấy đi 4 điện thoại di động, dùng dao đâm gây thương tích cho 3 người, đánh nhiều người khác.
Đây là một cái vụ án cướp tài sản có tính chất rất nghiêm trọng, đông đối tượng tham gia.
Các đối tượng thì rất manh động, sử dụng hung khí là dao và sẵn sàng tấn công người bị hại.
Không gian, thời gian để xảy ra cái vụ cướp này thì là các đối tượng là thực hiện cái hành vi cướp tài sản là vào ban ngày ở nơi đông dân cư.
Công an quận Hà Đông đang tiếp tục củng.
Cố hồ sơ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý các đối tượng nghiêm minh trước pháp luật.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định sáng nay xác nhận vào lúc 18 giờ tối qua trên địa bàn xảy ra một vụ đuối nước khiến 4 người trong một gia đình bị mất tích trên sông Đào.
Thời điểm trên, bà Mây 36 tuổi cùng với con gái và hai người cháu độ tuổi từ 8 đến 12 tuổi ra bờ sông Đào thuộc khu vực thôn Nhất Thanh, xã Nam Phong chơi. Tại.
Con và hai cháu của bà Mây xuống sông tắm bị đuối nước. Phát hiện sự việc, bà Mây xuống sông cứu con và hai cháu nhưng cả bốn người bị mất tích sau đó.
Tiếp nhận thông tin, chính quyền xã Nam Phong đã huy động lực lượng tổ chức tìm kiếm, trong đó một tổ lặn cùng với 5 thuyền đã làm việc xuyên đêm, thế nhưng đến sáng nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân nào.
Việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn hơn khi mà sáng nay địa bàn thành phố Nam Định có mưa rất lớn, nước sông Đào dâng cao.

Mưa lớn kéo dài do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới từ chiều tối qua cho đến sáng nay trên địa bàn thành phố Hà Nội đã gây ngập úng tại một số tuyến đường, ảnh hưởng đến sinh hoạt và đi lại của người dân thủ đô.
Nhiều tuyến phố ghi nhận tình trạng kẹt cứng, không thể di chuyển trong sáng nay.
Mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua đã khiến cho một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra tình trạng ngập úng. Và ví dụ như nơi tôi đang.